Gần đây, Phòng Cảnh sát Đường bộ, Đường sắt, Công an tỉnh Quảng Ninh nhận được phản ánh của nhiều người dân.
Về việc bị các số điện thoại lạ gọi đến xưng là tổng đài cảnh sát giao thông.
Có thông báo phạt biên lai phạt nguội đã quá hạn, yêu cầu người dân nộp qua một tài khoản ngân hàng do chúng cung cấp.
Qua xác minh, tất cả các số điện thoại gọi yêu cầu nộp phạt nguội qua tài khoản ngân hàng đều là giả mạo, lừa đảo.
Mới đây, anh Tạ Tiến Quang ở huyện Vân Đồn nhận được cuộc gọi từ một tổng đài xưng là cảnh sát giao thông.
Thông báo anh có biên lai phạt nguội quá hạn và yêu cầu anh bấm phím số 9 gặp cán bộ xử lý để thực hiện nộp phạt.
Một đồng chí nam trả lời và yêu cầu mình cung cấp một số các thông tin về họ tên, địa chỉ quê quán, biển số xe.
Giọng điệu giống như kiểu là một đồng chí công an đang hỏi cung.
Sau khi người nhận là cán bộ cảnh sát giao thông yêu cầu cung cấp thông tin và chuyển tiền vào một tài khoản.
Anh Quang đã cảnh giác tắt điện thoại và phản ánh tới phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.
Qua điều tra xác minh, đội tuyên truyền điều tra, giải quyết tai nạn và xử lý vi phạm, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Quảng Ninh xác định.
Tất cả các số điện thoại gọi đến yêu cầu người dân chuyển tiền vào một tài khoản ngân hàng nào đó nộp phạt nguội là mạo danh lừa đảo.
Đây đều là các số điện thoại có máy chủ đặt ở nước ngoài với giọng điệu dọa nạt nhằm làm cho một số người dân hoang mang, lo sợ để khai thác thông tin cá nhân.
Sau đó yêu cầu nạn nhân kê khai tài sản, số tiền mặt hiện có và số tiền gửi trong các tài khoản ngân hàng để chuyển vào tài khoản do chúng cung cấp.
Xử lý vi phạm đối với các lỗi vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thì cái quy trình làm việc là cơ quan công an, phòng cảnh sát giao thông có giấy thông báo đến người vi phạm và mời.
Người vi phạm đến trụ sở làm việc của phòng cảnh sát giao thông và cả đơn vị sẽ tổ chức cử cán bộ ra tiếp công dân.
Và tiến hành xử lý vi phạm hành chính theo đúng quy trình theo thông tư của Bộ quy định.
Phải lập biên bản và ra quyết định xử phạt tại chỗ cho nhân dân.
Cầm cái điện thoại cho nói chuyện lớn cho tôi nghe đây. Một cái anh
Sao anh sai? Nhận được cái cuộc gọi của bạn mà không Như nào anh nói tôi nghe nào.
Mạo danh tổng đài.
Di lý anh về địa phương là di lý về địa phương bắt anh bây giờ.
Nha. Bây giờ tôi hỏi anh muốn như thế nào?
Một, tôi liên hệ trực tiếp với tổng đài Mobifone, chặn luôn, cắt luôn cái số.
Của anh không? Một là tắt máy, hai là di lý anh về. Chọn.
Nào? Di lý về đâu hả anh Giang?
Hiện tại phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.
Chưa thực hiện xử lý vi phạm qua tài khoản điện tử.
Các trường hợp xử lý phạt nguội đối với vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Cơ quan chức năng đều có thông báo.
Gửi đến các chủ phương tiện kèm yêu cầu làm việc tại cơ quan công an.
Gọi điện yêu cầu nộp phạt nguội vi phạm trật tự an toàn giao thông là một hình thức lừa đảo mới.
Khi nhận được các cuộc gọi này, người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Đồng thời thông báo đến phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.